Trong bối cảnh dịch bệnh có nhiều diễn biến phức tạp ở nước ta, thì nhiều đối tượng đã bất chấp thủ đoạn sản xuất, buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả.
Mới đây, một đường dây sản xuất buôn bán thuốc điều trị COVID-19 giả đã bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện và triệt xóa.
Đồng. Cộng đồng mạng cho rằng những bản án nghiêm khắc sẽ là sự răn đe, lời cảnh tỉnh đối với những người không có đạo đức khi đang có ý định làm giàu trên sức khỏe con người.
Cơ quan chức năng cần phải xử lý triệt để và có chế tài thật sự nghiêm khắc để trừng phạt thích đáng, tạo tính răn đe cho xã hội, không để sự việc tương tự tiếp tục diễn ra.
Truy cứu đến cùng, phạt thật nặng để răn đe cho kẻ khác, dám đùa giỡn với sức khỏe của người khác, nhất là về bệnh dịch COVID-19 này.
Những việc làm ảnh hưởng sức khỏe con người phải được đưa vào xử lý hình sự, như vậy mới đủ sức răn đe đối với những kẻ bất chấp tất cả vì tiền.
Trong thời gian qua, cơ quan chức năng cũng đã phát hiện bắt giữ hàng loạt vụ nhập khẩu trái phép thiết bị y tế và thuốc, mặt hàng được quảng cáo trên thị trường là dùng trong điều trị COVID-19.
Những vụ việc này cũng chính là lời cảnh báo để người dân cảnh giác trước khi quyết định mua và sử dụng thuốc trong phòng điều trị bệnh COVID-19.
Nhất là khi tự mua trên mạng xã hội.
Qua đây là lời cảnh tỉnh cho một số người dân cứ tin vào lời truyền miệng, chưa kiểm chứng hoặc chiêu trò quảng cáo thuốc hỗ trợ điều trị COVID nhập khẩu bán tràn lan trên mạng xã hội.
Xin mọi người hãy cảnh giác, chớ có mua thuốc quảng cáo trên mạng xã hội, kẻo tiền mất tật mang đó.
Chỉ nên dùng thuốc khi có chỉ định của bác sĩ và mua ở địa chỉ uy tín thôi, không nên tin vào những thông tin chưa được kiểm chứng trên mạng.
Mua phải thuốc giả thì khổ lắm.
thuốc chưa được kiểm chứng trên mạng
Bệnh là hàng hóa rất nhạy cảm, liên quan trực tiếp đến tính mạng, sức khỏe, nên mọi người cần suy nghĩ thật kỹ trước khi sử dụng.
Trong tình hình cả nước đang gồng mình từng phút từng giây để chống chọi với đại dịch covid.
Việc các cá nhân tổ chức lợi dụng dịch bệnh để kiếm lời bằng cách sản xuất buôn bán thuốc giả là điều không thể chấp nhận được.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng bên cạnh việc nâng cao cảnh giác.
Mỗi người cũng cần chủ động thực hiện tốt các chỉ đạo khuyến cáo trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Như vậy mới có thể bảo vệ sức khỏe của bản thân và cộng đồng.
Xung quanh hành vi sản xuất buôn bán thuốc trị COVID-19 giả, ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.